Tết Nguyên đán năm nay, thời tiết trên cả nước đều có nắng đẹp, thuận lợi cho các hoạt động ngoài trời.
Vì vậy, tại các điểm vui chơi đã thu hút rất đông du khách tới du xuân.
Tại Hà Nội, phố sách Xuân mang đến cho người dân thủ đô nhiều hoạt động trải nghiệm văn hóa đặc sắc.
Như tìm hiểu nghệ thuật thư pháp, các trò chơi dân gian, gói bánh chưng, giao lưu với tác giả sách.
Không gian tri thức đặc biệt của phố Sách Xuân đang dần trở thành điểm đến văn hóa yêu thích không thể thiếu.
Của người dân thủ đô mỗi khi Tết đến xuân về.
Ghi nhận tại thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam trong những ngày Tết Nguyên đán.
Các hoạt động văn hóa lễ hội thường được tổ chức tập trung vào ban đêm.
Tuy nhiên vào ban ngày, trên các tuyến phố cổ vẫn tấp nập người qua lại.
Đặc biệt, người dân và du khách tập trung đông tại các đền chùa, hội quán nổi tiếng linh thiêng.
để vãn cảnh chùa cũng như lễ chùa đầu năm.
Trong dịp Tết Kỷ Hợi, toàn tỉnh Khánh Hòa ước đón 205.000 lượt khách lưu trú.
Trong đó khách quốc tế đạt 68.500 lượt, tăng hơn 15% so với cùng kỳ năm ngoái.
Du lịch biển đảo vẫn là một trong những tour du lịch ăn khách nhất của phố biển Nha Trang.
Được du khách trong và ngoài nước lựa chọn.